Các em sẽ ngày càng tiến bộ, học được những kỹ năng cơ bản trong sinh hoạt hàng ngày, biết giúp đỡ gia đình và đặc biệt là tự lo cho chính bản thân mình.
Bà không chỉ là cô giáo mà còn là người mẹ hiền từ của các cô cậu học trò ấy.
Ở cái tuổi 75, nhẽ ra bà được nghỉ ngơi an nhàn cùng con cháu.